Hưởng ứng tuần lễ ngoại giao khí hậu của Liên minh châu Âu tại thành phố Đà Nẵng, chiều ngày 27 tháng 9.
Liên minh châu Âu tại Việt Nam phối hợp với Đại học Đà Nẵng tổ chức hội thảo với chủ đề.
Tuổi trẻ hành động vì khí hậu. Hoạt động đã thu hút đông đảo các bạn trẻ đồng hành hưởng ứng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, Việt Nam nằm trong năm quốc gia chịu ảnh hưởng trầm trọng nhất của biến đổi khí hậu.
Và các thảm họa do biến đổi khí hậu gây ra. Do đó, Liên minh châu Âu đang tích cực giúp Việt Nam giảm nhẹ thiệt hại.
Nhờ đổi mới lĩnh vực năng lượng và ứng phó biến đổi khí hậu, nhờ việc tài trợ cho các nghiên cứu về tác động.
Của biến đổi khí hậu và các biện pháp thích nghi phù hợp. Từ năm 2014 đến năm 2020, Liên minh châu Âu dành 320 triệu euro.
Cho các chương trình liên quan tới môi trường, tài nguyên thiên nhiên và biến đổi khí hậu tại Việt Nam.
Cũng như 30 triệu euro cho các dự án đầu tư bền vững. Ngoài phạm vi song phương, Việt Nam cũng hưởng lợi từ các chương trình hợp tác.
Được tài trợ thông qua các dòng ngân sách theo chủ đề và các chương trình ở khu vực trong vấn đề biến đổi khí hậu.